Nam càng ngày nó càng lớn, nó mở rộng ra thì cái nghiệp vụ của ngân hàng và cái vai trò của ngân hàng là không thể thiếu sót. Để đẩy mạnh hơn nữa năng lực cung cấp dịch vụ thuộc lĩnh vực xuất nhập khẩu, trong thời gian tới, BIDV xác định tập trung nguồn lực toàn hệ thống nhằm giữ vững vị trí là một trong ba ngân hàng có doanh số thanh toán xuất nhập khẩu và kinh doanh ngoại tệ tốt nhất Việt Nam và nỗ lực vươn lên vị trí số 2 trong giai đoạn.
Để thực hiện được mục tiêu này, BIDV dự kiến thành lập một bộ phận riêng chuyên phục vụ khách hàng xuất nhập khẩu, đồng thời tiếp tục cải tiến quy trình, tăng cường phát triển và ứng dụng công nghệ trong tài trợ thương mại và thanh toán quốc tế.
BIDV đẩy mạnh triển khai, nâng cấp các sản phẩm thương mại online với hàm lượng công nghệ cao như thư điện tử, mobile nhằm tăng tốc độ xử lý giao dịch tài trợ thương mại.
Đặc biệt, để bắt kịp với xu hướng công nghệ trong hệ thống thanh toán quốc tế, BIDV đẩy mạnh nghiên cứu ứng dụng công nghệ tài chính vào các sản phẩm như vật đơn điện tử, ứng dụng blockchain, thanh toán BPO.
Những nỗ lực của BIDV cũng là mong muốn của các doanh nghiệp xuất nhập khẩu tại Việt Nam nhằm tận dụng tối đa những cơ hội.
Mà CPTPP và những hiệp định thương mại tự do khác mang lại.
Cái mong muốn của chúng tôi thì tôi cũng hy vọng rằng trong cái thời gian tới, BIDV cũng tiếp tục triển khai thêm nhiều các cái dịch vụ.
Ví dụ như thẩm định đối với khách hàng ở các cái nước ngoài, cũng như là tổ chức các cái hội thảo liên quan đến việc mà triển khai các cái nội dung của hiệp định CPTPP.
Rồi có thể cung cấp thêm các cái dịch vụ liên quan đến tìm.
Kiếm các cái khách hàng ở nước ngoài, các cái hội thảo về thị trường nguyên vật liệu.
Thì cũng chính là tăng thêm các cái giá trị gia tăng dành cho khách hàng và tăng thêm cái sự hợp tác giữa Sơn Hà và BIDV.
Việt Nam ngày càng hội nhập mạnh mẽ vào nền kinh tế toàn cầu.
Đó là cơ hội để doanh nghiệp Việt vươn mình tới các thị trường khác nhau trên thế giới.
Và trong quá trình thực hiện các giao dịch thương mại quốc tế đó.
Các ngân hàng với những dịch vụ về thanh toán quốc tế, tài trợ thương mại.
Hay kinh doanh ngoại tệ đóng một vai trò hết sức quan trọng.
Việc một số ngân hàng tại Việt Nam, trong đó có BIDV.
Nhanh chóng đón đầu cơ hội, nắm bắt nhu cầu.
Tung ra các sản phẩm dịch vụ chất lượng không chỉ đóng góp tích cực cho quá trình phát triển của chính họ.
Mà còn góp phần hỗ trợ các doanh nghiệp xuất nhập khẩu của Việt Nam.
Kinh doanh thuận lợi hơn, hàng hóa Việt Nam hiện diện nhiều hơn trên phạm vi toàn thế giới.
Thưa quý vị và các bạn, có thể nói các dịch vụ thanh toán quốc tế.
Hỗ trợ tài trợ xuất nhập khẩu của các ngân hàng thương mại đóng một vai trò hết sức quan trọng.
Trong hoạt động xuất nhập khẩu của các doanh nghiệp Việt.
Những nỗ lực tối ưu hóa các dịch vụ thanh toán, hỗ trợ tài trợ xuất nhập khẩu của những ngân hàng.
Như Ngân hàng Thương mại Cổ phần Đầu tư và Phát triển Việt Nam BIDV.
Đã góp phần đáng kể giúp cho các doanh nghiệp Việt đẩy mạnh các hoạt động thương mại trên phạm vi toàn thế giới.
Đặc biệt là trong bối cảnh hội nhập kinh tế ngày càng sâu rộng hiện nay. Quý vị.